Liên quan tới vụ án đốt pháo ở đám cưới tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Công an huyện Sóc Sơn, Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng trong vụ đốt pháo dài tại đám cưới.
Người trực tiếp đốt pháo được xác định là Trần Văn Khang, 41 tuổi, huyện Sóc Sơn.
Bị tạm giữ để điều tra hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cảnh sát đang truy bắt một nghi phạm khác ở Lào Cai.
Điều tra về nguồn gốc pháo và trách nhiệm của những người liên quan.